Còn tại Sơn La, vào hồi 7 giờ 30 phút sáng nay, tại khu vực bản Bắc Há, xã Nà Ớt, huyện Mai Sơn.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La phối hợp với đồn công an Nà Ớt.
Bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin.
Đó là đối tượng Vừ Bà Pó, sinh năm 1996, trú tại bản Co Mạ A, xã Huổi 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ là một bánh heroin có trọng lượng 349,78 gram, hai điện thoại di động và một số giấy tờ liên quan đến hoạt động phạm tội của đối tượng.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định bắt khẩn cấp đối tượng Vừ Bản Nênh.
Sinh năm 1998, cùng chú tại bản Co Ma A, xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.